Trong số hơn 7 triệu người khuyết tật tại Việt Nam hiện nay, rất nhiều người đã tự tin, phấn đấu vươn lên làm chủ cuộc sống của mình bằng các hoạt động như sản xuất, kinh doanh.
Không ít người đã thành công và làm lãnh đạo của các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, tạo ra công ăn việc làm cho tất cả người khuyết tật lẫn người không khuyết tật tại địa phương.
Và hiện nay, các cấp chính quyền của nhiều địa phương trên cả nước đã đưa ra nhiều chính sách, chương trình hỗ trợ nhằm giúp cộng đồng người khuyết tật tích cực hơn nữa.
Trong các hoạt động sản xuất, kinh doanh. Và tỉnh Phú Thọ là một trong những địa phương như vậy.
Bạn về Phú Thọ cùng tôi, tham quan lễ hội, vui chơi chốn này.
Phú Thọ, một mảnh đất địa linh nhân kiệt của vùng núi Bắc Bộ Việt Nam.
Một địa phương nơi mà người dân nơi đây vẫn luôn tự hào là cái nôi sinh tụ của người Việt cổ, là trung tâm của nền văn minh lúa nước sông Hồng.
Những năm gần đây, cũng như nhiều địa phương khác trên cả nước, tỉnh Phú Thọ cũng gặp nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng với những nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp và sự hỗ trợ kịp thời từ phía các ngành chức năng.
Tình hình kinh tế xã hội của tỉnh đã có những bước tiến bộ rõ nét, đưa Phú Thọ trở thành tỉnh phát triển toàn diện và năng động với nhiều chỉ số, lĩnh vực dẫn đầu khu vực.
Cùng với bầu không khí phát triển mạnh mẽ của tỉnh, cộng đồng người khuyết tật cũng có những cố gắng.
Vượt bậc với những tấm gương điển hình về lao động sản xuất và làm kinh tế giỏi.
Nếu không tận mắt chứng kiến, thật khó tin được ông chủ của những xưởng sản xuất.
Những doanh nghiệp làm kinh tế có giá trị hàng tỷ đồng nơi đây lại là người khuyết tật.
10 năm trở lại đây.
Việt Nam chứng kiến sự bùng nổ mạnh mẽ của công nghệ thông tin và điện tử viễn thông.
Kéo theo sự phát triển mạnh mẽ của nhiều đơn vị bán lẻ điện thoại di động.
Là đơn vị đi tiên phong, doanh nghiệp này đã nhanh chóng chiếm lĩnh thị phần.
Để trở thành doanh nghiệp đi đầu trong lĩnh vực bán lẻ điện thoại di động thông minh trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Và đứng sau sự thành công đó là sự leo lái của một người thanh niên khuyết tật, anh Phạm Công Hoàng.
Là con út trong gia đình, từ khi sinh ra, Phạm Công Hoàng đã được bố mẹ và gia đình yêu thương chiều chuộng.
Tính tình thân thiện, dễ mến, lại sở hữu vẻ bề ngoài điển trai.
Tuổi trẻ của anh là những tháng ngày đầy sôi động, cùng bạn bè khám phá cuộc sống thú vị, đầy màu sắc.
Thế nhưng, một tai nạn kinh hoàng đã đổ xuống, cướp đi sức khỏe, khả năng đi lại.
Và cả tương lai của chàng trai ấy.
Để đến bây giờ, bố anh, ông Phạm Văn Hóa, vẫn không giấu được sự xúc động khi kể về những ký ức đau thương năm nào.
Thì anh ấy học ra trường thì đang chuẩn bị công việc cho anh ấy.
Thì anh chỉ đi khi làm anh xin làm kinh doanh, xin vào công việc nhà nước thì anh muốn làm kinh doanh.
Thế làm kinh doanh thành đạt, thế là bạn bè đi du lịch, thế chẳng may anh bị cái tai nạn.
Thì thực ra một cái tai nạn lớn nhất cuộc đời tôi chưa bao giờ gặp những trường hợp như thế.
Tôi biết rằng tôi nghĩ rằng.
Khả năng anh ấy không sống được nữa, bởi vì về đến bệnh viện người ta cũng bị trả về.
Nhưng mà tôi cũng bằng mọi cách, tôi tạo mọi điều kiện để có thể cứu được anh ấy.
Thế là khi anh bị rồi, khi chữa nó cũng trở thành ổn định thì lúc đầu thì anh rất là tiêu cực.
Anh đóng cửa, anh không muốn tiếp xúc với ai cả.
Khi làm lại kinh doanh thì anh ấy cũng rất là phấn khởi.
Anh có ý chí vươn lên, cũng nghiên cứu sách vở học hành.
Thế kinh doanh thì nó cũng thành đạt.
Thế từ đó thì anh cũng nghĩ đến cái chuyện là muốn giúp đỡ những người cùng cái hoàn cảnh của anh ấy.
Qua cái tiếp xúc đó thì anh trở thành cân bằng.
Bởi vì anh cảm thấy rằng cũng có nhiều người còn khó khăn hơn mình.
Hai lần quyên sinh là hai lần Phạm Công Hoàng khiến cho người thân phải điêu đứng, sợ hãi.
Rất may, tấm lòng yêu thương, che chở của gia đình.
Cùng sự động viên khích lệ của người vợ đã khiến anh dần lấy lại sự cân bằng trong cuộc sống.
Nhận được sự khuyến khích của chính quyền địa phương và sự hỗ trợ của gia đình.
Anh quyết định làm lại cuộc đời.
Với nghề kinh doanh điện thoại di động.
Lao vào một lĩnh vực có sự cạnh tranh khốc liệt.
Đối với người bình thường đã khó, đối với người khuyết tật như anh còn khó muôn phần.
Thế nhưng, trước sự ngỡ ngàng của bạn bè, người thân.
Một mình anh đã lèo lái công ty, vượt qua từng khó khăn, trắc trở, mạnh mẽ vươn lên.
Đầu tiên thì là gia đình, anh em, bạn bè, người thân thì động viên.
Sau đó thì cũng chính quyền rồi các cơ quan ban ngành thì cũng có những cái sự chia sẻ.
Không có những cái sự hỗ trợ có ưu tiên hơn một chút.
Thì công việc của tôi nó cũng thuận lợi hơn.
Nỗ lực cùng quyết tâm cao độ, anh đã xây dựng cho mình một đội ngũ kinh doanh đầy năng động, trẻ trung.
Cùng một showroom khang trang, hiện đại trên đại lộ Hùng Vương.
Nhờ dồn hết tâm trí cho công việc mà từ lúc nào Phạm Công Hoàng đã quên đi những mặc cảm, tự ti của mình.
Để rồi nhận ra những giá trị sống mà mình vẫn luôn giữ được.
Tôi nghĩ cái việc đầu tiên là mình phải biết chấp nhận với thực tại đã.
Và cái tiếp sau đó thì mình sẽ tự tìm hiểu.
Xem là mình có những cái khả năng gì để mình có thể kiếm một cái công việc nào đó.
Để giải phóng cho mình cái tâm lý cho mình, để mình tự chứng minh xem là cái khả năng còn lại của mình.
Mình vẫn còn ý nghĩa cho rất là nhiều các công việc.
Xuất phát từ những cái đó thì đầu tiên bạn sẽ thấy bạn ý nghĩa.
Và thứ hai nữa, bạn thấy rằng là bạn hoàn toàn bạn có thể làm để nuôi sống chính mình.
Thậm chí nữa là bạn có thể nuôi sống những người khác, tạo công ăn việc làm cho những người khác nữa.
Thì chẳng có lý do gì mà bạn không làm cả.
Giống như gia đình anh Hoàng, nhiều hộ gia đình khuyết tật trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đã được khuyến khích, động viên tham gia hoạt động sản xuất kinh doanh.
Qua đó đem lại cảm giác được thực sự sống và cống hiến.
Thừa hưởng nghề truyền thống của cha ông, anh Nguyễn Lương Dũng đã đưa xưởng dệt mảnh cọ của gia đình.
Trở thành đơn vị sản xuất tiên tiến nhiều năm liền của xã Trân Mộng.
huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Không chỉ tham gia lao động sản xuất kinh doanh, nuôi sống gia đình.
Anh còn giúp đỡ, giải quyết việc làm cho hàng chục lao động địa phương mỗi khi vào vụ.
Tâm sự về nghề truyền thống của quê nhà, anh như quên mất những thiệt thòi mà mình phải chịu đựng.
Chỉ còn tâm huyết và nỗi canh cánh lưu giữ nghề truyền thống.
Tôi làm cái nghề này từ được 22 năm rồi.
Nhiều lúc là tôi muốn chuyển sang một cái ngành nghề khác, nhưng vì điều kiện gia đình.
Cái thứ hai nữa là cái nghề này là cái nghề truyền thống của ông cha ta.
Tôi không thể bỏ được.
Đồng thời cũng là bên cạnh đó là nhờ các cấp chính quyền, bà con hàng xóm người ta động viên.
Nên là chúng tôi có một cái động lực, chúng tôi sống, chúng tôi làm việc.
Làm bánh cọ là nghề thời vụ, không phải lúc nào cũng có việc.
Vì vậy những khi nhàn rỗi như hôm nay, gia đình anh lại quây quần bên nhau.
Sinh được hai người con, một trai một gái.
Nhưng không may, đứa con trai út của anh bị bại não, liệt nửa người bên trái.
Bản thân là người khuyết tật, liệt nửa người.
Vợ thì hỏng một mắt.
Gánh nặng của một gia đình có đến 3 người khuyết tật lúc nào cũng đè nặng lên đôi vai.
Nhưng anh luôn cảm thấy lạc quan và tự tin bởi nhờ tham gia vào lao động sản xuất mà anh đã có thêm động lực để sống và cùng vợ chăm lo cho gia đình.
Nhờ sự quan tâm hỗ trợ của chính quyền các cấp tại địa phương, mà ngoài nghề làm bánh cọ, vợ chồng anh còn có thêm đàn vịt để cải thiện kinh tế gia đình.
Có thể nói, những chính sách của tỉnh Phú Thọ đã giúp người khuyết tật tại địa phương có thêm hứng khởi trong cuộc sống, bớt đi tự ti và hòa nhập cộng đồng.
Nhiều cơ sở sản xuất đã tuyển dụng người khuyết tật vào làm việc, qua đó xây dựng được hình ảnh và tác động tích cực tới quá trình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Lúc đầu thì các bạn đến xin việc thì thấy các bạn rất là thích nghề may.
Sau một thời gian các bạn học may mà làm gần được những người bình thường thì các bạn rất say mê.
Tôi thấy các bạn ấy có rất nhiều cái ưu điểm.
Thứ nhất là các bạn say mê và các bạn có nhiều thời gian và tập trung công việc cao độ, ý thức nó rất tốt.
Tay nghề các bạn bây giờ ngang với người bình thường thì họ tự tin trong cuộc sống.
Theo các kết quả nghiên cứu khảo sát gần đây cho thấy, các hoạt động sinh kế của người khuyết tật đang gặp nhiều khó khăn.
Do trình độ và sức khỏe kém hơn, vận động khó khăn hơn.
Tỷ lệ tham gia lực lượng lao động của người khuyết tật trên thực tế vẫn còn thấp.
Bên cạnh đó, người khuyết tật ở nhiều địa phương vẫn còn thiếu vốn để sản xuất kinh doanh, nâng cao thu nhập, cải thiện cuộc sống.
Mặc dù có những đặc thù khiếm khuyết trên cơ thể, thế nhưng người khuyết tật lại phát triển rất mạnh những giác quan lành lặn.
Hiểu rõ được vấn đề này nên tỉnh Phú Thọ đã đưa ra nhiều cơ chế chính sách thiết thực.
Và hiệu quả nhằm hỗ trợ cộng đồng người khuyết tật có thể phát huy được những khả năng của mình.
Đối với người khuyết tật thì cái việc mà được hướng dẫn nghề nghiệp, hướng dẫn các cái chương trình sản xuất kinh doanh rất là quan trọng đối với họ.
Bởi vì bản thân họ là những cái hộ đã khiếm khuyết hơn những cái hộ khác, rất là vất vả, rất là khó khăn.
Và cái mức độ tiếp cận thông tin, tiếp cận các cái chương trình xóa đói giảm nghèo cũng khó khăn hơn những cái hộ khác.
Thế cho nên là cái việc mà hướng dẫn họ để tiếp cận các cái chương trình vay vốn, các cái chương trình hỗ trợ về kỹ thuật sản xuất kinh doanh là cũng rất cần thiết.
Người khuyết tật thì có thể nói là họ bị thiệt thòi và họ thì thường xuyên bị mặc cảm.
Thế nếu họ không làm gì thì những cái điều đó thì đối với họ thì có thể nó lại càng tăng lên.
Cho nên những người khuyết tật mà được tham gia các hoạt động trong cuộc sống.
Thì ngay bản thân họ đấy được gần gũi với cộng đồng.
Thứ hai nữa là họ cũng tăng thêm cái thu nhập cho bản thân họ và gia đình của họ.
Và đặc biệt nữa là tạo một cái cuộc sống rất là bình an trong cộng đồng dân cư, trong mỗi gia đình.
Có thể nói, người khuyết tật là thành viên bình đẳng trong xã hội, là nguồn nhân lực quý giá chưa được khai thác triệt để.
Thế nhưng, nhận thức của người khuyết tật về khả năng.
Cũng như những đóng góp của họ vào sự phát triển của xã hội còn nhiều hạn chế.
Vì vậy mà việc thực hiện các chương trình nhằm tuyên truyền, nâng cao nhận thức và thúc đẩy người khuyết tật tham gia sản xuất kinh doanh.
Là một trong những nội dung mà tỉnh Phú Thọ đặc biệt quan tâm và chú trọng.
Thông qua cái khảo sát của chúng tôi vừa rồi thì cái tỷ lệ người khuyết tật ở Phú Thọ rất là đông.
Nó do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trong đó người khuyết tật mà cần có nhu cầu việc làm và gặp hoàn cảnh khó khăn là tới hơn 30.000.
Mỗi một cái loại khuyết tật nó có một nhu cầu công việc khác nhau.
Công việc lao động sản xuất, làm kinh doanh dịch vụ hoặc làm một việc gì đó thì nó là cái động lực giúp cho người khuyết tật bỏ đi những mặc cảm cho chính mình.
Và từ đó người khuyết tật lại vươn lên hòa nhập với cộng đồng một cách tốt hơn.
Thứ hai là người khuyết tật thông qua công việc của mình cũng khẳng định mình có một vị trí trong một gia đình cụ thể.
Thì tôi cho rằng là vấn đề lao động người khuyết tật đặt ra một vấn đề rất bình thường, mang tính quy luật nhưng nó cũng mang tính xã hội rất sâu sắc.
Để động viên người khuyết tật vượt lên mọi mặc cảm mà hòa nhập với cộng đồng và giúp cho gia đình có tăng thêm thu nhập để người khuyết tật được tự hào và từ đó động viên họ tham gia tốt hơn.
Đối với lại các cơ sở sản xuất, kinh doanh, các cơ sở dạy nghề, trường dạy nghề trên địa bàn tỉnh thì hàng năm cũng đã tạo điều kiện dạy nghề cho khoảng 600 cái người khuyết tật được học nghề.
Sau khi học nghề thì người khuyết tật là được các tổ chức, là cơ quan doanh nghiệp là giới thiệu, hỗ trợ.
Để mà được tìm được việc làm phù hợp với sức khỏe của người khuyết tật.
Bên cạnh đó nữa thì những cái cơ sở sản xuất kinh doanh của người khuyết tật thì cũng đã được tỉnh là hỗ trợ địa điểm, tạo điều kiện cho cái địa điểm mà thuận lợi trong cái kinh doanh buôn bán.
Hai nữa là có thể là miễn thuế, chế độ chính sách thuế miễn, rồi thì có thể là được vay vốn với lãi suất là thấp.
Song song với việc tăng cường hỗ trợ nguồn lực, trang thiết bị, cơ sở vật chất, nâng cao năng lực cho các tổ chức.
Đoàn thể, chính quyền địa phương.
Tỉnh Phú Thọ cũng chú trọng quan tâm, nhân rộng các mô hình điểm trong trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật và mạnh dạn đổi mới nhiều cách thức tiếp cận đa dạng hiệu quả.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng chú trọng thực hiện công tác tuyên truyền nhằm giúp cộng đồng người khuyết tật nắm rõ được quyền lợi và nghĩa vụ mà họ đang được nhận trong các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Quý vị và các bạn thân mến.
Với sự thành công từ việc hỗ trợ.
Thúc đẩy người khuyết tật tham gia vào các hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Tỉnh Phú Thọ đã tạo ra một môi trường bình đẳng.
Hòa nhập cho cộng đồng người khuyết tật tại địa phương.
Đây có thể nói là một trong những hình thức mang lại hiệu quả cao và cần được nhân rộng tại các địa phương trên cả nước.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.